Liên quan đến nhiệm vụ đáp ứng nhu cầu tiền mặt vào dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.
Ngân hàng Nhà nước đã chủ động xây dựng các phương án cung ứng tiền mặt cho nền kinh tế.
Theo đó, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tỉnh, thành phố chỉ đạo các tổ chức tín dụng trên địa bàn.
Có kế hoạch tiền mặt để chủ động đáp ứng nhu cầu cho các đơn vị, tổ chức và cá nhân.
Tuyệt đối không để xảy ra tình trạng thiếu tiền mặt phải hoãn chi.
Đặc biệt là chi tiền mặt cho các đối tượng trả trợ cấp xã hội, trả lương, thưởng cho cán bộ, công nhân viên của các cơ quan doanh nghiệp.
Thống nhất thu chi tiền mặt trong những ngày nghỉ Tết với các tổ chức tín dụng trên địa bàn.
Để bảo đảm đủ tiền mặt cho ATM và nhu cầu thu chi tiền mặt cần thiết, đột xuất của các tổ chức tín dụng.
Xử lý các vi phạm trong đảm bảo chất lượng dịch vụ, an ninh an toàn hoạt động ATM.
Các tổ chức tín dụng chủ động chuẩn bị tiền mặt phù hợp cả về giá trị và cơ cấu mệnh giá cho khách hàng.
Tăng cường các hoạt động thanh toán phục vụ sản xuất, kinh doanh, xuất nhập khẩu.
Duy trì các dịch vụ ngoại hối, thu đổi ngoại tệ phục vụ nhu cầu của du khách và nước ngoài.